Trãi khẳng định, chủ trương của bệnh viện không làm test nhanh dịch vụ mà bắt buộc thực hiện xét nghiệm nhanh cho các bệnh nhân đăng ký khám bệnh và nhập viện điều trị hoặc người nuôi bệnh.
Và chi phí xét nghiệm nhanh của tất cả các nhóm đối tượng này đều là 126.000 đồng như giá niêm yết.
Riêng người đăng ký khám bệnh nhập viện điều trị phải đóng thêm 150 đồng.
Khi chúng tôi đặt vấn đề, có một số người nuôi bệnh vẫn phải đóng số tiền 276.000 đồng bằng với chi phí của người khám bệnh.
Ông Hưng khẳng định không có và cho biết sẽ xác minh.
Theo ông, lúc bệnh nhân nhập viện, người nuôi bệnh đăng ký luôn với bệnh viện, được test nhanh và cấp thẻ.
Chỉ với người có đăng ký khám bệnh mới thu thêm 150.000 đồng là tiền công khám dịch vụ ở các chuyên khoa, ông Hưng khẳng định.
Trong khi đó, một nhân viên trực tiếp tư vấn thu tiền test nhanh tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Thủ Đức cho biết.
Đơn vị vừa khai trương dịch vụ xét nghiệm cho người có nhu cầu từ ngày 1 tháng 11, sau thời gian trưng dụng làm nơi điều trị COVID-19.
Nhu cầu xét nghiệm rất lớn.
Trung bình một ngày có khoảng 1.000 trường hợp đến xét nghiệm, chủ yếu là test nhanh.
Khi được hỏi tại sao chi phí xét nghiệm lại khác so với giá niêm yết, nhân viên này nói có thể đã có giá khác mà chưa được cập nhật.
Để chúng tôi hỏi phòng kế hoạch tài chính kế toán.
Như vậy, với số lượng khoảng 1.000 người test nhanh nêu trên, số tiền trung bình một ngày bệnh viện thu cao hơn giá niêm yết sẽ là 17 triệu đồng.
Và nếu kéo dài trong vòng một tháng, có thể số tiền thu chênh lệch khoảng nửa tỷ đồng.
thông tin từ trung bình
Tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm HCDC.
Cơ quan này ghi nhận số ca dương tính với nCoV ở huyện Hóc Môn đang có chiều hướng gia tăng.
Đa số F mới được phát hiện tại huyện Hóc Môn là công nhân, người lao động làm việc tại các công ty doanh nghiệp.
Ngoài ra một số ca lây nhiễm do ăn uống tại hàng quán.
Đội phản ứng nhanh của HCDC có mặt tại hai xã xuất hiện ổ dịch ở huyện Hóc Môn để tìm nguyên nhân số ca F0 mới tăng cao tại khu vực này.
Địa phương đang khẩn trương xử lý ổ dịch.
Theo báo cáo của trung tâm y tế huyện.
Từ ngày 23 tháng 10 đến ngày 5 tháng 11, toàn huyện có 6.712 ca F0 qua test nhanh ghi nhận chủ yếu từ cộng đồng tại 3.433 hộ gia đình.
Trong đó đa số người dân có triệu chứng nhẹ, sốt ho, tỷ lệ phát hiện khoảng 86.
Các trường hợp còn lại là người dân tự test nhanh và xét nghiệm từ các công ty phòng khám tư nhân bệnh viện.
Theo Trung tâm Y tế huyện Hóc Môn, các ca test nhanh dương tính hầu hết là ổ dịch gia đình.

hai mươi năm ổ dịch cộng đồng
Theo hướng dẫn mới của Sở Y tế tp hcm, nơi ở của F được xem là ổ dịch hộ gia đình.
Khu vực dân cư có từ hai hộ gia đình có f trở lên được gọi là ổ dịch cộng đồng.
Huyện Hóc Môn hiện có 25 ổ dịch cộng đồng cần được kiểm soát.
Khu vực tập trung nhiều F cần tập trung xử lý ở các xã Xuân Thới Thượng, Đông Thạnh, Bà Điểm, Nhị Bình.
Hiện khó khăn của huyện Hóc Môn là F còn chủ quan.
F cách ly tại nhà chưa được quan tâm hỗ trợ an sinh.
Dẫn đến việc f vẫn sinh hoạt làm việc bình thường, chưa đảm bảo tuân thủ chặt chẽ cách ly tại nhà.
Bên cạnh đó, thủ tục hành chính nhiều, người dân lo ngại hạn chế sử dụng thuốc Monupiravir.
Số lượng F cách ly tại nhà ở Hóc Môn khá lớn, 6.066 người tính đến chiều 6.
Tuy nhiên, đội giám sát F cách ly tại nhà chưa đủ để đảm bảo yêu cầu giám sát sự tuân thủ cách ly của người bệnh.
Ngoài ra, một số khu vực lực lượng chức năng chưa kịp dán bảng cảnh cáo tại nhà của f.
Ông Nguyễn Lê Trọng Tâm, Chủ tịch UBND thị trấn Hóc Môn cho biết trong tuần gần đây, số ca F0 cộng đồng trên địa bàn có sự gia tăng.
Theo ông Tâm, đa số ca f mới là công nhân, người lao động làm việc tại các công ty doanh nghiệp từ các địa phương khác trở về nhà, sau đó lây nhiễm trong gia đình.
Ngoài ra một số F lây nhiễm do ăn uống tại hàng quán.
Ủy ban nhân dân công bố đường dây nóng của đội phản ứng nhanh cho toàn bộ người dân.
Bất kỳ ai có triệu chứng liên hệ tổ phản ứng nhanh, lập tức có mặt để test nhanh cho cả gia đình.
Nếu xác định F, một số tổ khác đến phong tỏa tạm thời.
Một tổ phụ trách thẩm định tiêu chuẩn cách ly tại nhà của f.
Nếu F không đủ điều kiện, xe chuyên dụng lập tức đưa họ đến khu cách ly để hạn chế thấp nhất lây nhiễm trong cộng đồng.
Theo quy trình mới, các f khi được phát hiện, nếu đủ điều kiện sẽ được cách ly tại nhà và phát thuốc điều trị.
Trước nhà F được dán biển cảnh báo địa điểm cách ly y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Ngày thứ bảy, gia đình F được test lại và xét nghiệm vào ngày thứ 14.
Để quyết định hết cách ly.
Về khách quan, khi thành phố mở cửa lại, số ca f sẽ có sự gia tăng.
Tuy nhiên hiện nay nhiều người dân còn có tâm lý chủ quan.
Họ cho rằng đã tiêm hai mũi vaccine thì không mắc bệnh.
Một số người rất chủ quan trong công tác phòng chống dịch bệnh, không tuân thủ 5K, ông Tâm chia sẻ.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Tình hình dịch bệnh vẫn đang diễn biến vô cùng phức tạp.
Xin quý vị tuyệt đối không chủ quan và thực hiện tốt 5K để bảo vệ bản thân và những người xung quanh.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào và hẹn gặp lại.